Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, khối khí lạnh ở phía Bắc sẽ yếu dần đi.
Thời tiết chủ đạo từ sáng cho đến chiều ở khu vực Bắc Bộ sẽ là nắng giáo.
Nhiệt độ vì thế sẽ tăng lên ngưỡng từ 30 đến 33 độ trong khoảng trưa và chiều.
Nhưng đến chiều tối và đêm nay, rãnh mây rông sẽ có xu hướng nâng trục dần lên phía bắc.
Cộng thêm với vùng hội tụ gió ở các mực khí quyển trên cao.
Vì thế Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông rải rác trở lại.
Trong mưa rông vẫn tiềm ẩn lốc sét và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nên người dân ở các khu vực cần hết sức lưu ý.
Là khu vực chịu tác động của rãnh mây rông có trục đi ngang qua.
Vì thế Trung Bộ trong ngày hôm nay được dự báo vẫn sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi mưa to với thời gian mưa khá tập trung về chiều tối.
Nguy cơ cao xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Còn về nền nhiệt, dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi.
Giao động từ 29 đến 32 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Còn ở khu vực từ Bình Định đến Bình Thuận, nhiệt độ là từ 32 đến 34 độ.
Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên trong ngày hôm nay vẫn chịu sự chi phối của gió mùa Tây Nam.
Nên có mưa rông về chiều và tối.
Riêng tại miền Đông Nam Bộ có thể xuất hiện mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và rông.
Trong cơn rông thì cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Tuy nhiên trước đó khoảng thời gian từ.
Sáng cho đến đầu giờ chiều, cả hai khu vực vẫn có được trạng thái tạnh ráo, trời nắng.
Nhiệt độ ban trưa ở Tây Nguyên sẽ giao động từ 29 đến 32 độ.
Còn tại Nam Bộ, nhiệt độ là từ 31 đến 34 độ.
Trên biển trong ngày hôm nay, khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Tầm nhìn xa trên 10 km giảm xuống còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Còn ở khu vực giữa và nam của Biển Đông, bao gồm.
Đảo Trường Sa, mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa thông thoáng.
Thuận lợi cho các hoạt động lưu thông hàng hải.
Gió trên toàn bộ Biển Đông phổ biến có gió Nam đến Tây Nam.
Cường độ ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.